Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các nhà lãnh đạo ASEAN đã tham dự lễ khai mạc Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34 tại Bangkok, Thái Lan.
Tại lễ khai mạc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các nhà lãnh đạo ASEAN bấm nút khai trương kho vệ tinh ASEAN đặt tại tỉnh Chanat, Thái Lan.
Trong khuôn khổ hệ thống hậu cần ASEAN ứng phó với thảm họa thiên tai nhằm triển khai nhanh chóng các nhu yếu phẩm cứu trợ đến các vùng chịu thảm họa.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã ôn lại lịch sử hình thành và phát triển của ASEAN.
Bangkok là nơi ký tuyên bố khai sinh ASEAN, một hiệp hội khiêm tốn với 5 thành viên ban đầu, để dần phát triển thành một cộng đồng 10 nước thành viên.
Sống trong hòa bình, ổn định, hợp tác với người dân ở vị trí trung tâm.
Trong suốt quá trình phát triển, ASEAN đã chứng tỏ là một nhân tố quan trọng.
Chủ yếu giúp các nước thành viên phục hồi nhanh chóng, vượt qua nhiều thách thức như khủng hoảng tài chính, thiên tai, bão lũ.
Để đến hôm nay, ASEAN là khu vực hòa bình, không có xung đột, tôn trọng lẫn nhau.
Đồng thời, một ASEAN vững mạnh và đoàn kết là nhân tố chủ đạo trong ổn định và phát triển ở khu vực.
Với chủ đề tăng cường quan hệ đối tác vì sự bền vững, ASEAN đã thể hiện ước mơ tiến tới một cộng đồng bền vững.
Trên cả ba trụ cột, hướng tới người dân, lấy người dân làm trung tâm và không để ai bị bỏ lại phía sau.
Duy trì hòa bình, ổn định và hướng tới tương lai, tranh thủ các cơ hội do cách mạng công nghiệp 4.0 mang lại.
Thúc đẩy kinh tế số, tăng trưởng xanh, tăng cường quan hệ với các đối tác nhằm phát triển bền vững.
Và giành vị thế toàn cầu cao hơn cho ASEAN, thúc đẩy kết nối trong mọi lĩnh vực, tiến tới một ASEAN không rào cản.
Thông điệp chính gửi đi là mong ước xây dựng một ASEAN bền vững mọi mặt, từ an ninh, kinh tế, an ninh con người.
Với khái niệm vạn vật bền vững, coi đây như một ADN của ASEAN để tiếp tục truyền lại cho các thế hệ sau.
Hội nghị cũng đã thông qua tuyên bố tầm nhìn về đối tác vì sự bền vững, hướng đến đẩy mạnh tính bền vững.
Trên cả ba trụ cột của cộng đồng ASEAN và thông qua tầm nhìn ASEAN về Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Trong suốt quá trình diễn ra hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao nước ta.
Đã để lại ấn tượng tốt đẹp và nhận những lời chúc mừng chân thành nhất.
Và nồng nhiệt nhất về sự kiện Việt Nam trúng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc năm 2000.
Với số phiếu ủng hộ kỷ lục.
Đây là điều hết sức phấn khởi và tự hào trong bối cảnh Việt Nam sẽ đảm nhiệm chức Chủ tịch ASEAN vào năm tới.